năm nhóm tiện x cô lõi được xây dựng xác định mục tiêu lộ trình cụ thể trong đề án
tạo cơ sở quan trọng đưa hầu hết các dịch vụ công trực tuyến lên mức độ bốn

Tuyến lên mức độ 4. Với việc kết nối, chia sẻ dữ liệu từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và việc đưa vào vận hành hệ thống định danh và xác thực điện tử, công dân sẽ được định danh số thống nhất, chính xác, mức độ tin cậy cao. Công dân chỉ phải cung cấp thông tin một lần khi thực hiện các thủ tục hành chính khác nhau. Trong cái thời gian vừa qua, chúng tôi cũng đã không ngừng tái cấu trúc lại các cái quy trình cắt giảm.
Các thủ tục hành chính rườm rà nhằm phục vụ người dân và doanh nghiệp một cách tốt nhất.
Hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và hệ thống sản xuất cấp và quản lý căn cước công dân của chúng tôi.
Cũng đã sẵn sàng và kết nối, chia sẻ với các bộ ngành địa phương nhằm phục vụ nhân dân.
Dự kiến chỉ riêng năm 2022, nếu hoàn thành việc tái cấu trúc, tích hợp, chia sẻ dữ liệu dân cư, phục vụ định danh, xác thực.
Và giải quyết 25 thủ tục hành chính thiết yếu theo lộ trình của đề án sẽ giúp tiết kiệm được hàng nghìn tỷ đồng mỗi năm.
Việc triển khai đề án phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư, định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia.
Giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2030, gắn với chương trình chuyển đổi số quốc gia.
Người dân và doanh nghiệp không chỉ là đối tượng được thụ hưởng.
Cùng với đó, sự tham gia của người dân và các bộ ngành là điều kiện quan trọng để đề án về đích thành công.
Trong việc thực hiện kết nối chia sẻ, đồng bộ dữ liệu để giải quyết các thủ tục hành chính, đẩy mạnh cung cấp dịch vụ công trực tuyến.
Với việc hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và dữ liệu khách hàng của Tập đoàn Điện lực Việt Nam đã được kết nối.
Giờ đây, người dân khi đăng ký mới, thay thế thông tin trong hợp đồng mua bán điện được thực hiện dễ dàng trong hồ sơ giao dịch điện tử.
Doanh nghiệp này cũng sẽ tiết kiệm chi phí lớn trong công tác quản lý, vận hành.
Cho việc kiểm tra, xác minh, lưu trữ thông tin, giấy tờ công dân.
Với việc các dịch vụ điện lực của tập đoàn được thực hiện kết nối với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư qua cổng dịch vụ công quốc gia.
Là một cái thuận lợi để cho Tập đoàn Điện lực Việt Nam khai thác các cái dữ liệu cũng như là định vị được khách hàng trong hợp đồng mua bán điện.
Giảm bớt lượng mà giấy tờ và lưu trữ khoảng hơn 20 triệu cái trang hồ sơ cần phải lưu trữ.
Cho nên sẽ rút ngắn được cái quá trình thực hiện các cái thao tác.
Đối với cấp điện cho người dân mới cũng như quản lý chặt chẽ các hợp đồng.
Kết nối, tích hợp, phát triển ứng dụng dữ liệu dân cư, định danh và xác thực.
Cùng với các ngành, lĩnh vực như tài chính, ngân hàng, điện nước.
Sẽ giúp doanh nghiệp trong các lĩnh vực này tiết kiệm hàng nghìn tỷ đồng mỗi năm.
Đồng thời giúp đấu tranh ngăn chặn hiệu quả các hành vi tiêu cực.
Như trốn thuế, trục lợi bảo hiểm, rửa tiền, lừa đảo trên mạng.
Đơn giản hóa thủ tục hành chính, người dân dễ hiểu, dễ làm.
Hỗ trợ cho cơ quan thuế trong cái việc thực thi pháp luật về quản lý thuế.
Chúng tôi cấp cái mã số thuế, sử dụng cái mã định danh cá nhân làm cái mã số thuế.
Mọi người dân chỉ cần nhớ cái mã định danh của mình.
Trong cái việc đi làm tất cả các thủ tục giữa cơ quan thuế cũng như các cơ quan quản lý nhà nước khác.
Thực hiện đề án ngay trong quý 1 năm 2022.
Đẩy mạnh thực hiện dịch vụ công trực tuyến.
Đặc biệt là 25 dịch vụ công thiết yếu để phục vụ người dân và doanh nghiệp.
Tới đây, người dân chỉ cần.
Sử dụng duy nhất thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử.
Được tích hợp nhiều trường thông tin quan trọng.
Như thẻ bảo hiểm y tế, thông tin đăng ký xe ô tô, giấy phép lái xe ô tô.
Sẽ được các bộ ngành đẩy mạnh việc tích hợp.
Với việc tích hợp liên thông cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Cũng như là cơ sở dữ liệu của bảo hiểm ấy.
Thì đã giúp cho người dân tiến tới có thể sử dụng cái căn cước công dân.
Để mà đi khám chữa bệnh.
Giúp cho cái việc tự động hóa quá trình gia hạn cũng như là giảm trừ.
Mức đóng bảo hiểm y tế cho người dân tham gia bảo hiểm y tế hộ gia đình.
Chúng tôi tính toán nếu chỉ khoảng 10 triệu.
Mà được thực hiện giảm trừ tự động.
Cũng như là việc gia hạn tự động.
Thì hàng năm có thể tiết kiệm đến trên 852 tỷ đồng.
Đấy là một con số hết sức có ý nghĩa.
Dữ liệu dân cư là tài nguyên quan trọng.
Cùng với dữ liệu dân cư, định danh và xác thực điện tử.
Là cơ sở để chuyển đổi số trong cách sống, cách làm việc.
Và phương thức sản xuất dựa trên các công nghệ số.
Hình thành công dân số, hoàn chỉnh hệ sinh thái số.
Tạo bước đột phá trong phát triển kinh tế xã hội.
Và hiện thực hóa khát vọng về một Việt Nam hùng cường trong tương lai.
Trong phần tiếp theo của bản tin.
Lực lượng công an liên tiếp triệt phá các vụ vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thu giữ số lượng lớn ma túy các loại.
Hỏa hoạn tại câu lạc bộ đêm Cameroon làm 16 người thiệt mạng.
Tiếp tục với phần tin về an ninh trật tự.
Mua thuốc độc cyanur về giết cha ruột.
Sau đó dựng hiện trường giả để đánh lạc hướng điều tra.
Tống Thị Tùng Linh, 21 tuổi, chú phường Phước Nguyên, thành phố Bà Rịa.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Khởi tố và thi hành lệnh bắt tạm giam để điều tra về hành vi giết người.
Như chúng tôi đã đưa tin vào ngày 18 tháng 1.
Linh bắt xe đến chợ Kim Biên, thành phố Hồ Chí Minh.
Mua 1 kg chất độc cyanur.
Sau đó mang về cho vào nước uống để trong tủ lạnh.
Ông Tống Hồng Điệp đã uống chai nước và tử vong sau đó.
Đến sáng hôm sau biết bố đã tử vong.
Linh kéo thi thể ông Điệp ra phía sau tường.
Rồi mua gạch xi măng để đắp lên thi thể.
Và xây gạch bịt kín nhằm che giấu hành vi.
Tại cơ quan điều tra, Linh khai động cơ dẫn đến việc giết cha ruột.
Vì những mâu thuẫn trong sinh hoạt hàng ngày.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Tây Ninh vừa ra tạm giữ hình sự.
Ba đối tượng cùng chú xã Bảo Năng, huyện Dương Minh Châu.
Về hành vi giết người sau 3 ngày truy tìm và điều tra.
Ba đối tượng là Lê Văn Nguyên, Võ Duy Hiếu và Lê Văn Cao.
Sau khi ăn nhậu, ba đối tượng này cùng nhóm bạn.
Đến hát tại quán karaoke thuộc phường Long Thành Bắc, thị xã Hòa Thành.
Tại phòng có các tiếp viên nữ.
Sau khi kết thúc, một tiếp viên nữ được bạn trai là Phan Anh Thức.
Chú huyện Tân Châu đến đón thì hai bên xảy ra mâu thuẫn.
Thức sau đó đã rủ thêm hai người bạn mang theo một cây dao dài làm hung khí.
Đi tìm nhóm của đối tượng Nguyên.
Hai nhóm xông vào hỗn chiến, một người bị chém tử vong.
Nạn nhân là Huỳnh Trọng Nghĩa, chú huyện Tân Châu.
Sau khi gây án, các đối tượng đã tẩu thoát khỏi hiện trường và bỏ trốn.
Hiện phòng cảnh sát hình sự đang truy tìm các đối tượng có liên quan để xử lý theo quy định.
Phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Tây Ninh.
Vừa bắt giữ hai đối tượng là Trần Quốc Khải chú tỉnh Tây Ninh.
Và Phan Thị Nương, chú thành phố Hồ Chí Minh.
Có liên quan đến vụ vận chuyển ma túy xuyên biên giới vào thành phố Hồ Chí Minh.
Tiêu thụ sau nhiều ngày trinh sát mật phục.
Vào chiều ngày 20 tháng 1, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Phối hợp cùng phòng kỹ thuật nghiệp vụ, phòng cảnh sát cơ động, công an thị xã Hòa Thành, công an thành phố Tây Ninh.
Chia làm hai tổ công tác đột kích hai địa điểm.
Gồm khu phố 2 phường 1 thành phố Tây Ninh.
Bắt giữ 4 đối tượng, thu giữ khoảng 3 kg ma túy các loại.
Và tại khu phố Long Trung, phường Long Thành Trung, thị xã Hòa Thành.
Bắt giữ hai đối tượng, thu 1,5 kg chất ma túy các loại, một xe ô tô.
Tổng tăng vật thu giữ là 4,5 kg ma túy tổng hợp.
Bước đầu các đối tượng khai nhận số ma túy trên là của Khải và Nương.
Đôi nam nữ này đã qua Campuchia để nhận ma túy từ đối tượng khác.
Sau đó vận chuyển về thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ.
Với tiền công mỗi người là 20 triệu đồng một chuyến.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Đắk Lắc.
Vừa phá thành công chuyên án đưa ma túy từ biên giới Việt Lào về tỉnh Đắk Lắk tiêu thụ.
Năm đối tượng bị bắt giữ cùng tang vật là ba bánh heroin.
Ghi nhận của nhóm phóng viên.
Các đối tượng Trần Anh Tuyền, Đồng Văn Hưng, chú thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk.
Và Phạm Văn Hải, chú tỉnh Gia Lai.
Bị bắt quả tang khi đang mua bán trái phép chất ma túy.
Quá trình điều tra, các đối tượng khai đã mua ba bánh heroin.
Ở huyện Quan Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Của đối tượng Phạm Bá Nhon mang về huyện Crong Búc, tỉnh Đắk Lắc để tiêu thụ.
Sau đó đã bán cho Nguyễn Văn Hải, chú xã Cư Ca Vô, huyện Crong Búc một bánh heroin.
Hai bánh heroin còn lại chưa kịp tiêu thụ thì bị lực lượng công an bắt quả tang.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an đã bắt giữ hai đối tượng Nhon và Nguyễn Văn Hải.

Các đối tượng trong đường dây ma túy trên đều có tiền án liên quan đến mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Hiện phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Đắk Lắk đang đấu tranh mở rộng để xử lý các đối tượng có liên quan trong chuyên án này.
Trưa ngày hôm nay tại bản Co Tang, xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La, Công an huyện Vân Hồ đã chủ trì phối hợp với các lực lượng.
Bắt giữ thành công đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm về tội mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ nhiều súng đạn.
Đối tượng bị bắt là Tráng A Thảo, chú bản Co Tang, xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ.
Đây là đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm bị công an tỉnh Hòa Bình ra quyết định truy nã năm 2003 về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Quá trình bắt giữ, lực lượng công an đã thu giữ trên người đối tượng một khẩu súng K59 có 11 viên đạn, trong đó có một viên đã lên nòng.
Tại hiện trường, lực lượng công an còn thu giữ thêm một khẩu súng AK, 30 viên đạn, ba khẩu súng tự chế và một số tăng vật.
Hiện vụ việc đang được hoàn thiện hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thông tin về việc bắt giữ các đối tượng trộm cắp tài sản tại Bến Tre và Đồng Tháp sẽ có trong cụm tin ngắn sau đây.
Sáng ngày 21 tháng 1 năm 2022, lợi dụng sơ hở của chủ sở hữu, Bùi Binh Tiến, chú xã Tân Phong, huyện Thạnh Phú, tỉnh Bến Tre.
Đã lấy trộm xe mô tô rồi tẩu thoát về hướng thành phố Bến Tre.
Nhận được tin báo, công an huyện Mỏ Cái Nam đã nhanh chóng triển khai lực lượng.
Phối hợp với các địa phương theo hướng di chuyển của đối tượng để truy bắt.
Khi đối tượng chạy qua địa bàn thị trấn Bến Lức thì bị lực lượng công an bắt giữ cùng tang vật.
Qua làm việc, Tiến thừa nhận hành vi trộm xe mô tô tại xã Hương Mỹ và khai nhận thêm đã thực hiện hai vụ trộm khác trên địa bàn huyện Mỏ Cày Nam.
Còn tại Đồng Tháp, lợi dụng sự sơ hở của người dân trong việc bảo quản tài sản.
Nguyễn Ngọc Phượng, chú huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp đã lấy trộm số tiền 10 triệu đồng của bà Lê Thị Hà.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an xã An Hòa, huyện Tam Nông đã phát hiện bắt giữ đối tượng Nguyễn Ngọc Phượng.
Qua làm việc, đối tượng Phượng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình. Được biết, do muốn có tiền tiêu xài cá nhân.
Nên lợi dụng lúc bà Hà đi vệ sinh để tiền bên ngoài, đối tượng Phượng đã lấy trộm số tiền nói trên.
Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an đã thông báo về kết quả giải quyết nguồn tin tố giác liên quan đến việc chiếm đoạt tiền từ thiện.
Do người dân đóng góp ủng hộ để cứu trợ đồng bào miền Trung gặp thiên tai lũ lụt năm 2020.
Sau khi kiểm tra và xác minh nguồn tin về tội phạm, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an nhận thấy bà Trần Thị Thủy Tiên.
Tức ca sĩ Thủy Tiên, ông Huỳnh Minh Hưng, tức ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng, ông Huỳnh Trấn Thành, tức MC diễn viên Trấn Thành.
Ông Bùi Đại Nghĩa tức MC Đại Nghĩa, bà Nguyễn Thị Hương đã không có hành vi gian dối, không chiếm đoạt tiền từ thiện.
Do người dân đóng góp ủng hộ để cứu trợ đồng bào miền Trung gặp thiên tai lũ lụt năm 2020.
Nội dung các tin báo và tố giác không có dấu hiệu tội phạm, không có sự việc phạm tội.
Do đó, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an quyết định không khởi tố vụ án hình sự.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phê chuẩn quyết định không khởi tố vụ án hình sự của Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
tiếp tục với thông tin về tình hình dịch bệnh covid mười chín
Bản tin dịch COVID-19 của Bộ Y tế cho biết trong ngày 23 tháng 1 đã có 4.157 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi là 1.804.849 ca.
Về công tác tiêm chủng, trong ngày 22 tháng 1 đã có 1,3 triệu liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm.
Như vậy là tổng số liều vaccine đã được tiêm là gần 176 triệu liều.
Bộ Y tế tiếp tục đề nghị các địa phương hoàn thiện tiêm đủ liều cơ bản cho người từ 12 tuổi trở lên trong tháng 1 năm nay.
Và liều bổ sung, liều nhắc lại cho người.
Từ 18 tuổi trở lên.
Thưa quý vị, luôn có mặt trên những tuyến đường như những sắc nắng.
Các chiến sĩ cảnh sát giao thông đã không ít lần kịp thời hỗ trợ người dân trong những tình huống nguy cấp.
Ngay trong chiều qua, một người đàn ông ngất xỉu trên xe ô tô trong lúc di chuyển trên đường cao tốc.
Đã may mắn được tổ công tác cảnh sát giao thông.
Phát hiện sơ cứu và đưa đến bệnh viện cấp cứu kịp thời.
Giờ chiều tại cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ Ninh Bình.
Phát hiện một xe ô tô đỗ gần trạm thu phí có biểu hiện bất thường.
Tài xế nằm bất động ở ghế lái.
Tổ công tác lập tức mở cửa xe, sơ cứu ban đầu.
Và sử dụng ô tô tuần tra mở đường đưa lái xe đi cấp cứu.
Dù có biểu hiện hôn mê sâu nhưng do được cấp cứu kịp thời.
Tài xế đã qua cơn nguy kịch.
Trong thư cảm ơn, vợ tài xế xúc động viết.
Nếu chậm trễ, tôi cũng không dám tưởng tượng hậu quả gì sẽ xảy ra.
Một lần nữa xin cảm ơn và chúc các anh sức khỏe.
hoàn thành tốt nhiệm vụ và luôn là chỗ dựa vững chắc.
Mỗi khi nhân dân cần đến.